Sáng nay mùng 5 tháng 12, kỳ họp thứ 3 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15, nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc.
Tại kỳ họp lần này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ xem xét, đánh giá tình hình thực tế nhiệm vụ kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Thu chi ngân sách của thành phố Hà Nội năm 2016, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm năm 2017 và giải quyết các vấn đề dân sinh bức xúc được dư luận và cử tri thủ đô quan tâm.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đến dự và phát biểu tại phiên khai mạc.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội trong năm 2016, kinh tế xã hội thủ đô đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tăng trưởng kinh tế đạt 8,03%, thu ngân sách đạt hơn 102% dự toán.
Thành phố cũng quyết liệt tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tái cơ cấu và tăng trưởng kinh tế.
Kết quả thu hút đầu tư trong và ngoài nước đạt kết quả tích cực.
Bên cạnh đó, công tác cải cách hành chính, tăng cường kỷ luật, kỷ cương, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí được tăng cường.
Hết năm 2016, thành phố đã triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 tại tất cả 584 xã phường.
Tuy nhiên, tình hình sản xuất kinh doanh của thành phố vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Tình hình cháy nổ, tai nạn giao thông vẫn diễn biến phức tạp, việc quản lý trật tự xây dựng còn hạn chế.
Phát biểu tại phiên khai mạc, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Trong năm 2017, thành phố cần đẩy mạnh thực hiện 8 chương trình công tác lớn của thành ủy.
Năm nhiệm vụ chủ yếu, ba khâu đột phá của thành phố, tháo gỡ khó khăn, đẩy mạnh thực hiện các chỉ tiêu chưa đạt kế hoạch.
Các lĩnh vực công tác còn yếu kém đang được dư luận và cử tri đặc biệt quan tâm.
Như cấp nước sạch, nhất là khu vực nông thôn, xử lý ô nhiễm môi trường các sông, hồ, làng nghề, xử lý rác thải, nước thải.
Giải ngân xây dựng cơ bản, phát triển hạ tầng giao thông, giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Phòng chống cháy nổ, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, vấn đề vi phạm trật tự xây dựng.